Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 tổ chức kỳ họp thứ 14, kỳ họp bất thường.
Nhằm lấy ý kiến về đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố đến năm 2030, tầm nhìn 2045.
Và nhiều chủ trương đầu tư đối với các dự án đầu tư công, chính sách hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Và một số nội dung quan trọng khác.
Kỳ họp lần này có 14 tờ trình và báo cáo về các lĩnh vực cụ thể đề nghị thông qua.
Như điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Danh mục công trình dự án cần thu hồi đất và công trình dự án có sử dụng đất trồng lúa bổ sung năm 2020 trên địa bàn.
Chủ trương đầu tư nguồn vốn, điều chỉnh nguồn vốn và khả năng cân đối vốn của một số dự án.
Báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư dự án xây dựng trạm xử lý nước thải Hòa Xuân giai đoạn 3.
Dự án đầu tư xây dựng cải tạo và bổ sung trang thiết bị Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng quy mô 2.000 giường.
Nhiều dự thảo nghị quyết quan trọng khác cũng đã được thông qua, như cho ý kiến chủ trương đầu tư dự án xây dựng nhà ở.
Một số giải pháp phục hồi và phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố trong tình hình dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát.